Tại Hà Nội, Cổng thông tin điện tử Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Trung tâm Truyền thông Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức lễ tổng kết.
Và trao giải cuộc thi ảnh Thách thức để thay đổi năm 2015.
Đây là cuộc thi đã tạo nên một trào lưu mạnh mẽ trong giới trẻ thời gian qua.
Với thông điệp nâng cao nhận thức cộng đồng vào các hoạt động tình nguyện bảo vệ môi trường.
Xuất phát từ một trào lưu Challenge for Change được giới trẻ thế giới ưa thích.
Cuộc thi Challenge for Change, thách thức để thay đổi, diễn ra từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 3 tháng 9 năm 2019.
Đã có 434 tác phẩm được gửi về, thu hút 5,9 triệu lượt người tiếp cận.
Hơn 1 triệu lượt người tương tác trên mạng xã hội Facebook.
Thời gian diễn ra cuộc thi đã xuất hiện nhiều câu chuyện đẹp.
Những nhân vật truyền cảm hứng lan tỏa khắp cộng đồng mạng.
Trong cộng đồng dân cư tại nơi họ sinh sống. Cuộc thi đã chọn ra được 16 giải thưởng.
Với một giải nhất, hai giải nhì và các giải ba.
Khuyến khích và giải thưởng.
Khác. Tại lễ tổng kết, ban tổ chức cuộc thi cũng đã tặng tủ sách.
Và 20 suất học bổng cho các em học sinh trường trung học cơ sở Tứ Liên, quận Tây Hồ, Hà Nội.